Hiện nay, thực phẩm bẩn tràn lan gây hoang mang cho người tiêu dùng.
Trong khi người nông dân sản xuất ra nông sản sạch lại không biết bán ở đâu.
Vì vậy, việc hình thành chuỗi các cửa hàng cung ứng sản phẩm nông sản an toàn.
Là rất quan trọng để kết nối người sản xuất với người tiêu dùng.
Đối với các hợp tác xã sản xuất nông sản, hiện nay vấn đề đầu ra cho sản phẩm gặp rất nhiều khó khăn.
Trên thực tế, mặc dù có rất nhiều hợp tác xã đã liên kết được với các doanh nghiệp, siêu thị để tiêu thụ sản phẩm.
Tuy nhiên, vấn đề giám sát để sản phẩm không bị trà trộn những sản phẩm khác vào vẫn chưa thể làm được.
Thậm chí còn có nhiều sản phẩm của các hợp tác xã đã bị dán dấu giả.
Và trà trộn sản phẩm khác để đưa vào tiêu thụ tại các siêu thị, cửa hàng thực phẩm an toàn.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến thương hiệu của các hợp tác xã.
Vì vậy, chuỗi cung ứng nông sản an toàn của các hợp tác xã ra đời.
Là điều mong mỏi của không những các hợp tác xã mà còn của người tiêu dùng.
Những cái mô hình như thế này là thường xuyên là phát triển nhân thật rộng ra.
Bọn tôi là người tiêu dùng không thích ăn rẻ mà chỉ thích ăn làm sao mà cho sức khỏe của nòi giống Việt Nam mình.
Đừng có mà suy thoái đi bởi những cái đồ thức ăn thực phẩm mà không an toàn.
Liên minh hợp tác xã đã thành lập được cái chuỗi này thì đã có đủ tất cả các cơ quan.
Chức năng đã bảo vệ cho cái sản phẩm của chúng tôi.
Nó không bị ngoài thương lái hoặc là ngoài thị trường họ tráo trộn.
Đây là cửa hàng giới thiệu và bán sản phẩm nông sản an toàn đầu tiên của Liên hiệp Hợp tác xã Tiêu thụ Nông sản An toàn Việt Nam tại Hà Nội.
Và trong tương lai, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đang có kế hoạch nhân rộng mô hình này tại 64 tỉnh thành trên cả nước.
Tuy nhiên, vấn đề người tiêu dùng quan tâm, băn khoăn nhất hiện nay vẫn là việc giám sát vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như đảm bảo chất lượng sản phẩm trong chuỗi.
Chúng tôi có một hệ thống là tự kiểm tra và đang phối hợp với các ngành, các cơ quan chức năng nhà nước của trung ương, địa phương.
Là giám sát, kiểm tra và xử lý nghiêm túc cái đảm bảo là vệ sinh an toàn thực phẩm để xử lý nghiêm và có cái chế tài những trường hợp là gian lận.
Trường hợp lợi dụng thương hiệu và trường hợp là bỏ lẫn các cái hàng hóa mà không đảm bảo chất lượng.
Xử lý cả người mà đóng gói, cả người vận chuyển, cả người bốc vác mà vi phạm.
Tôi thấy là.
Tại cửa hàng đã dẫn chứng cái truy xuất nguồn gốc, tức là có mã vạch, có cái nhận dạng là cái sản phẩm đó là sản xuất ngày nào.
Sản xuất tại đâu, ai vận chuyển thì tôi nghĩ là quá đầy đủ.
Tất nhiên là có lẽ là cũng còn phải tiếp tục hoàn thiện nữa và có nhiều cửa hàng hơn nữa.
Ngay sau khi khai trương cửa hàng đầu tiên, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt Liên hiệp Hợp tác xã tiêu thụ nông sản an toàn.
Và ký kết tiêu thụ sản phẩm giữa.
Các hợp tác xã với liên hiệp.